Kính thưa quý vị, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, chỉ trong thời gian 30 ngày.
Công an tp Hcm chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành đã xác định được chuyến hàng phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Do các nữ tiếp viên bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Và khẩn trương điều tra, truy xét toàn bộ đường dây.
Ngoài chuyến hàng bị phát hiện vào ngày 16 tháng 3, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đã xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy các loại được vận chuyển từ Pháp về các sân bay Việt Nam.
Các chuyến hàng có chung đặc điểm, phương thức thủ đoạn là cất giấu ma túy bên trong các kiện hàng hóa như.
Kem đánh răng, thực phẩm chức năng, lợi dụng người Việt Nam học tập định cư tại Pháp.
Có nhận dịch vụ gom hàng, chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam.
Qua sân bay quốc tế Nội Bài.
Sau đó, các đối tượng sẽ sử dụng dịch vụ giao hàng trong nước để giao ma túy về cho một đối tượng tại Đồng Nai.
Đầu mối ở.
Đồng Nai tiếp tục tách thành từng kiện hàng riêng, vận chuyển bằng đường bộ.
Giao cho các đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh để chia nhỏ đưa đi tiêu thụ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 22 vụ án.
Khởi tố bị can 65 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi mua bán vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng, thu giữ gần 50 kg ma túy tổng hợp các loại.
Hai khẩu súng và nhiều tang vật khác có liên quan.
Theo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, quá trình truy bắt các đối tượng trong chuyên án gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn đối phó tinh vi, nhưng với tinh thần mưu trí sáng tạo.
Đổi mới tư duy trong công tác thu thập tài liệu chứng cứ, Công an thành phố làm rõ từng đầu mối thông tin.
Dù là nhỏ nhất, để phục vụ công tác truy bắt, mở rộng vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng trong đường dây.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.